Với quyết tâm ngăn chặn các hành vi khai thác cát sạn trái phép trên sông Thạch Hãn.
Công an huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã đẩy mạnh các biện pháp tăng cường lực lượng tuần tra.
Mật phục tại các điểm nóng về khai thác cát sạn.
Đến nay thì tình trạng khai thác cát sạn trái phép tại các đoạn sông Thạch Hãn.
Thuộc địa bàn huyện Triệu Phong đã giảm đi đáng kể.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Nằm sát ngay dưới chân cầu Đại Lộc thuộc thôn 5, xã Triệu Thuận, huyện Triệu Phong.
Đây từng là địa điểm tập kết cát khai thác trái phép trên sông Thạch Hãn, gây bức xúc trong nhân dân.
Để ổn định tình hình, công an huyện Triệu Phong đã phối hợp với các lực lượng tăng cường công tác kiểm tra.
Phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, tiến hành đình chỉ hoạt động các phương tiện tàu thuyền.
Sau nhiều lượt ra quân truy quét, ngăn chặn hoạt động kinh doanh cát trái phép.
Đến thời điểm này, hơn 10 điểm bến bãi hoạt động kinh doanh cát trái phép trên địa bàn huyện Triệu Phong đã bị xóa bỏ. Và ban công an xã đã cùng báo cáo lên với các cơ quan công an huyện đã nhiều lần các cơ quan chức năng đã về tuần tra, kiểm tra và đã huy động.
Tất cả các lực lượng, kể cả dân quân để ra mà cái xử lý các cái tàu mà khai thác cát sạn trái phép, mà giúp cho coi là bà con là có được ổn định là trong những cái giấc ngủ ban đêm. Và hiện nay là tình hình khai thác cát sạn ở trên bờ sông cái đoạn mà của xã Triệu Độ đến ngã ba sông Triệu Độ đã rất là hạn chế. Thời gian qua, bên cạnh một số đơn vị được cấp giấy phép hoạt động khai thác cát trên sông Thạch Hãn.
Thì vẫn còn rất nhiều tàu thuyền thường xuyên thực hiện hành vi khai thác trộm gây bức xúc trong nhân dân. Một tàu, được tàu, hai tàu thôi. Chung là nói về pháp luật thì cũng là vi phạm mà rồi là cái việc làm các em thì cũng phải làm cái màn đồng cái màn trong ngày rồi.
Theo thống kê năm 2015, Công an huyện Triệu Phong đã phát hiện 52 vụ với 52 đối tượng.
Có hành vi khai thác cát trái phép, xử phạt 342 triệu đồng.
Chỉ tính trong các tháng đầu năm 2016, Công an huyện Triệu Phong phát hiện xử lý 19 vụ.
Với 19 đối tượng có hành vi khai thác cát trái phép và kinh doanh cát không có nguồn gốc.

Thác cát sạn trái phép vẫn lợi dụng đêm tối, lợi dụng địa bàn hẻo lánh, vẫn thỉnh thoảng hút trộm cát sạn. Để tình trạng khai thác cát sạn trên sông Thạch Hãn được ngăn chặn triệt để.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự địa bàn.
Thì ngoài sự nỗ lực của công an huyện Triệu Phong.
Cũng cần sự chung tay vào cuộc của các cơ quan chức năng và chính quyền các cấp tỉnh Quảng Trị.